Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương về tình hình phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị và việc triển khai thực hiện một số nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Đinh Thế Huynh biểu dương và đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hải Dương đã đạt được trong thời gian qua trong các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị và thực hiện một số nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Bên cạnh đó, đồng chí Đinh Thế Huynh cũng chỉ ra một số hạn chế của Hải Dương như về phát triển kinh tế xã hội vẫn còn một số chỉ tiêu không đạt kế hoạch.
Quy mô, chất lượng của một số ngành dịch vụ còn thấp, tình trạng ô nhiễm môi trường ở nông thôn và một số khu công nghiệp chưa có giải pháp xử lý tích cực. Việc thu hút đầu tư còn hạn chế, chưa thu hút được nhiều dự án đầu tư lớn, chỉ số năng lực cạnh tranh còn ở mức trung bình, vẫn còn tiềm ẩn mất ổn định về tình hình trật tự xã hội, công tác xây dựng Đảng còn một số hạn chế về phát triển đảng viên mới.
Về công tác cán bộ, nhất là vừa qua báo chí có nêu một số sở ngành có số lượng cấp phó nhiều hơn quy định.
Một số cơ quan, đơn vị có số lượng phó trưởng phòng nhiều, tạo dư luận không tốt trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Đồng chí Đinh Thế Huynh yêu cầu trong năm 2017, Tỉnh ủy Hải Dương cần tiếp tục nghiên cứu, tư duy sâu hơn, có cách làm sáng tạo hơn, mạnh dạn đổi mới hơn nữa để tỉnh tiếp tục phát triển.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương cần chỉ đạo thực hiện tốt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và thực hiện nghiêm túc nghị quyết về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Của các địa phương, nhất là những nơi có vấn đề bức xúc nảy sinh, cần tổ chức gặp gỡ, tiếp xúc, đối thoại với nhân dân để giải quyết kịp thời nhằm ổn định tình hình, quan tâm thực hiện tốt công tác phòng, chống tham nhũng, lãng phí, phát huy vai trò giám sát của nhân dân, của cơ quan báo chí trong công tác phòng chống tham nhũng.